Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 31 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 45 ca mắc mới.
Đang được cách ly tại các cơ sở y tế tại Đà Nẵng.
Những thông tin cụ thể sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin 11 h 30 phút trưa nay.